Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Quốc vương Brunei và tiếp Tổng giám đốc IMF tại thành phố Đà Nẵng nhân dịp dự tuần lễ cấp cao APEC 2020.
Thủ tướng Shinzo Abe cảm ơn Việt Nam về sự đón tiếp trọng thị, chú đáo, khẳng định coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Trong triển khai chính sách ở khu vực và sẽ hợp tác vì sự phát triển của Việt Nam và lợi ích của cả hai nước.
Đánh giá cao nỗ lực sáng kiến cũng như vai trò chủ động, tích cực của Việt Nam trong việc tổ chức tuần lễ cấp cao APEC.
Và năm APEC 2017 và khẳng định Nhật Bản sẽ hợp tác chặt chẽ với Việt Nam để bảo đảm thành công cho tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng Thủ tướng Shinzo Abe được bầu lại làm Thủ tướng Nhật Bản.
Và thắng lợi của Đảng Dân Chủ Tự Do tại cuộc bầu cử Hạ viện vừa qua.
Chịu tác động của cơn bão vừa qua, khẳng định quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Ngày càng phát triển mạnh mẽ, toàn diện và thực chất với sự tin cậy cao về chính trị.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã trao đổi ý kiến về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Trong đó có vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên, vấn đề Biển Đông và khẳng định phối hợp chặt chẽ.
Trên các diễn đàn quốc tế và khu vực như ASEAN, APEC, Liên Hợp Quốc.
Hai bên nhất trí giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Sau buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Shinzo Abe đã chứng kiến lễ trao đổi văn kiện ký kết hợp tác.
Giữa các bộ ngành và các dự án đầu tư của doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam với tổng giá trị khoảng 5 tỷ đô la Mỹ.
Tại cuộc gặp song phương với Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao việc Thủ tướng Australia.
Dự tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng. Cảm ơn phía Australia đã hỗ trợ Việt Nam trong quá trình chuẩn bị tổ chức năm APEC 2017.
Chủ tịch nước chia vui và chúc mừng những thành tiệu to lớn mà Australia đã đạt được trong thời gian qua.
Và cho rằng tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn.
đề nghị apec sẽ đạt được những thành tiệu to lớn mà australia đã đạt được trong thời gian qua
Hỗ trợ Việt Nam trong các dự án xóa đói giảm nghèo, bình đẳng giới.
Việt Nam khuyến khích các doanh nghiệp Australia tiếp tục đầu tư vào các lĩnh vực mà Australia có thế mạnh.
Và Việt Nam có nhu cầu như phát triển kết nối hạ tầng, nông nghiệp, công nghệ cao, giáo dục, đào tạo, tăng học bổng cho sinh viên Việt Nam.
Hai nhà lãnh đạo cũng đã trao đổi về những vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm, trong đó có vấn đề về Biển Đông.
Australia khẳng định ủng hộ lập trường của Việt Nam.
Và ASEAN trong việc duy trì hòa bình, ổn định, an toàn và tự do hàng hải và hàng không ở khu vực.
Giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở thượng tôn pháp luật.
Cũng trong ngày 10 tháng 11, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc gặp song phương với Quốc vương Brunei.
Ngài Sultan Haji Hassanan Bolkiah nhân dịp tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng Quốc vương Brunei.
Qua 50 năm trị vì đã dẫn dắt Brunei phát triển mạnh mẽ.
Đóng góp tích cực vào duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển thịnh vượng ở khu vực.
Đánh giá cao sự ủng hộ của Brunei, góp phần đem lại thành công cho hội nghị cấp cao APEC tại Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng hợp tác, hỗ trợ Brunei bảo đảm an ninh lương thực lâu dài, ổn định.
Mong muốn Brunei quan tâm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào các dự án thăm dò khai thác dầu khí.
và cung cấp dịch vụ dầu khí tại Brunei.
Hai bên sớm ký thỏa thuận lập đường dây nóng về hoạt động nghề cá trên biển.
Giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Bộ Nguồn lợi Cơ bản và Du lịch Brunei.
Quốc vương Brunei Sultan Haji Hassanal Bolkiah chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 và bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc đổi mới và phát triển đất nước, xây dựng đất nước Việt Nam giàu mạnh.
Góp tích cực cho hòa bình và ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí hợp tác chặt chẽ nhằm tăng cường đoàn kết và duy trì vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong các vấn đề liên quan đến hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển của khu vực và trên thế giới.
Tại buổi tiếp Tổng Giám đốc IMF Christine Lagarde, Chủ tịch nước đánh giá cao việc.
Ba giám đốc tham dự các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Cũng như sự ủng hộ mạnh mẽ của IMF đối với sự phát triển và hội nhập của Việt Nam.
Chủ tịch nước đề nghị IMF tiếp tục tăng cường hợp tác và tư vấn cho Việt Nam trong điều hành.
Kinh tế vĩ mô, chính sách tài khóa, tiền tệ, tái cơ cấu tài chính ngân hàng, tăng cường hỗ trợ kỹ.
Thuật trong các lĩnh vực quản lý ngân sách bền vững, tiền tệ và ngoại hối, nghiệp vụ ngân hàng.
Thống kê kinh tế vĩ mô và hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực về tài chính, ngân hàng.
Tổng giám đốc điều hành IMF Christine Lagarde đánh giá cao thành tựu phát triển kinh tế.
Xã hội của Việt Nam, cam kết tiếp tục hợp tác hỗ trợ Việt Nam giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô và.
Thúc đẩy tăng trưởng bền vững, bao trùm, chú trọng chất lượng tăng trưởng và chủ động tích cực hội nhập.
Quốc tế. Bà Tổng Giám đốc đánh giá những nỗ lực của Việt Nam trong năm APEC 2017 cùng các nền.
Kinh tế thành viên APEC đưa ra và thực hiện nhiều ý tưởng, kế hoạch về cải cách cơ cấu.
tổng giám đốc điều hành imf christine lagarde đánh giá những nỗ lực của việt nam giữ vững
Phát triển kinh tế số, chuỗi cung ứng toàn cầu, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.